Vâng, đó chính là thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Là một trung tâm du lịch nổi tiếng trong nước và đang tạo được những hình ảnh đẹp trong du khách quốc tế.
Đà Lạt ngày nay đã trải qua hơn 150 năm hình thành và phát triển.
Hôm nay ngày 18 tháng 9 năm 2020 cũng là kỷ niệm 44 năm ngày Hội đồng Chính phủ ra Nghị định.
Thành lập thành phố Đà Lạt, trực thuộc tỉnh Lâm Đồng.
Hãy cùng Ngày này năm xưa ôn lại một chút về quá khứ của vùng đất này.
Nằm trên cao nguyên Lâm Viên ở độ cao 1.500 m so với mặt nước biển.
Vùng đất huyền diệu này được người Pháp phát hiện vào năm 1893.
Trong 30 năm sau đó, vùng đất hoang sơ được xây dựng trở thành một nơi nghỉ dưỡng nổi tiếng.
Với hơn 1.000 ngôi biệt thự có giá trị lớn về mặt nghệ thuật kiến trúc đã được xây dựng vào những năm
ngày mười tám tháng chín năm hai nghìn hai mươi
1976, Hội đồng Chính phủ ban hành nghị định thành lập thành phố Đà Lạt, trực thuộc tỉnh Lâm Đồng.
Từ đây, công cuộc xây dựng thành phố Đà Lạt thay đổi.
Nhận thấy địa chất địa hình, khí hậu ở Đà Lạt vô cùng thuận lợi.
Có tới 4 mùa trong một ngày, nhiệt độ trung bình cả năm từ 17 đến 19 độ.
Cùng với hệ động thực vật phong phú đa dạng, cảnh quan thiên nhiên kỳ thú.
Thủ tướng đã ban hành quyết định xây dựng thành phố Đà Lạt.
Là trung tâm kinh tế, văn hóa, chính trị, khoa học kỹ thuật của tỉnh Lâm Đồng.
Là thành phố du lịch nghỉ dưỡng của cả nước.
Hiện tại, Đà Lạt có 12 phường, 3 xã, diện tích là 391,04 km vuông, dân số đạt 432.700 người.
Có hơn 10 hồ nước lớn nhỏ.
Những thác nước hùng vĩ, đổ bọt trắng xóa quanh năm.
Những rừng thông bạt ngàn.
những bãi biển ngàn
Những loài hoa rực rỡ. Và khó mà quên được khung cảnh Đà Lạt chìm trong sắc hồng.
Của một loài hoa báo xuân, hoa mai anh đào.
Chợ Đà Lạt.
Nhà thờ con gà.
Vườn hoa Đà Lạt.
Thung lũng tình yêu.
Không chỉ có cảnh quan tuyệt đẹp nên thơ.
mà con người đà lạt cũng có thể tìm ra những loài hoa đẹp

Tạo nên một sức hút mãnh liệt đối với du khách thập phương.
Và trong đó.
Có một người nữ ca sĩ.
Mà tên tuổi của bà.
Đã gắn liền với những ca khúc.
Của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn.
Đà Lạt ơi.
Trong bao màu tươi.
Trời thơ bát ngát yên vui.
Khách thơ còn nhớ.
Muôn đời.
đà lạt bây giờ
Bây giờ thay đổi nhiều.
Nhưng có một điều.
Đà Lạt không bao giờ thay đổi.
Đó là cái hồn của Đà Lạt.
Nhà cửa đường xá.
Ruộng đồi có thể thay đổi.
Trong một ngày.
Nhưng mà cái hồn của Đà Lạt.
Cái hồn của người Đà Lạt.
Thì sẽ không bao giờ thay đổi cả.
Hơn 120 năm từ ngày được phát hiện.
Đà Lạt đã trải qua.
Bao thăng trầm đổi thay.
Nhưng trong những dấu tích xưa cũ.
Trong không gian thanh tịnh.
Và tiết trời se lạnh miên man.
Vùng đất này vẫn giữ mãi được.
Cái hồn rất riêng.
Của một thành phố được mệnh danh.
Là xứ.